Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra kỳ thi quốc gia trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018, Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn số 11.
Ngày 11 tháng 5 năm 2018 về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động, bố trí lực lượng chỉ huy, hướng dẫn giao thông không để xảy ra.
Ủn tắc giao thông, bảo đảm việc đi lại của thí sinh đến điểm thi và vận chuyển đề thi, bài thi thuận lợi an toàn.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng hướng dẫn nghiệp vụ cho lực lượng sinh viên tình nguyện, dân phòng.
Cùng phối hợp ứng trực tại các nút giao thông, các bến xe, nhà ga và các điểm tổ chức thi để điều tiết.
Phân luồng bảo đảm an toàn giao thông.
Ngoài ra, Ban An toàn giao thông thành phố cũng yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh vận tải bố trí tăng cường phương tiện vận tải công cộng.
Đặc biệt là xe buýt, xe khách liên tỉnh, nâng cao chất lượng, bảo đảm an toàn kỹ thuật, phương tiện, phục vụ an toàn.
Thuận lợi nhu cầu đi lại của thí sinh và người nhà thí sinh trong quá trình diễn ra kỳ thi từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6 năm 2018.